Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Quảng Bình và Quảng Ngãi để hỗ trợ cứu đói cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai mưa lũ. Theo đó,
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 3.592,385 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi để hỗ trợ nhân dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai mưa lũ.
Trong đó, tỉnh Quảng Bình được hỗ trợ 2.000 tấn gạo, tỉnh Quảng Ngãi là 1.592,385 tấn gạo. Thủ tướng chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo. Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp, bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng, định mức theo quy định. Trường hợp sau khi thực hiện nếu vẫn còn khó khăn, Ủy ban nhân dân tỉnh có văn bản gửi các bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để tổng hợp trình.
Theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an toàn giao thông và chống đua xe, sáng nay ngày 6 tháng 12, Tổ cảnh sát liên ngành 363 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng hỗ trợ đưa người bị nạn đi cấp cứu khi phát hiện vụ tai nạn xảy ra tại địa bàn.
Vụ tai nạn giữa hai xe máy xảy ra tại vòng xoay Âu Lạc, Lạc Long Quân, quận 11. Ngay sau đó, các chiến sĩ cảnh sát giao thông tiếp cận hiện trường kiểm tra sức khỏe của các nạn nhân.
Nhận thấy người đàn ông say xỉn có biểu hiện bị gãy xương vai, không thể cử động, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã nhanh chóng đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Việc tuần tra trên được thực hiện theo kế hoạch thực hiện cao điểm phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng, đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự cuối năm.
Trong khuya ngày 4 tháng 6, thực hiện kế hoạch này, toàn bộ 24 quận quyện đã triển khai hàng loạt các đợt tuần tra.
Chỉ tính riêng sáng nay, tổ công tác 363 quận 11 đã phát hiện ba thanh thiếu niên chạy xe có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện các xe này đều thay đổi kết cấu như độ bô để tăng âm lượng gây tiếng ồn.
Nhiều trường hợp vi phạm khác như chạy xe không gương chiếu hậu, chở người không đội mũ bảo hiểm.
Theo thông báo của dịch vụ đặt xe công nghệ Grab, từ ngày 5 tháng 12, giá cước xe hơi sẽ tăng.
Thông tin này đang gây tâm lý lo lắng cho cả hành khách lẫn tài xế xe công nghệ.
Cụ thể, giá tối thiểu của GrabCar 4 chỗ tại Hà Nội sẽ tăng từ 25.000 đồng lên 27.000 đồng cho 2 km đầu.
Và tăng thêm 1 đồng từ 8.500 đồng lên 9.500 đồng cho mỗi km tiếp theo.
Tương tự, GrabCar 7 chỗ sẽ áp dụng mức tăng từ 30.000 đồng lên 32.000 đồng cho 2 km đầu tiên.
Và từ 10 đồng lên 11 đồng cho mỗi km tiếp theo.
Mức tăng cho 2 km đầu tiên cũng tương tự tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Riêng ba khu vực này tăng thêm 500 đồng cho mỗi km tiếp theo.
Nhiều khách hàng và tài xế công nghệ cho biết.
Giá cước đã bắt đầu tăng vài ngày nay đối với dịch vụ GrabBike, GrabFood, GrabExpress.
lý giải việc điều chỉnh giá lần này grab cho biết theo quy định mới khu nghi định một trăm hai mươi sáu hai nghìn hai mươi
Thuế giá trị gia tăng VAT tăng từ 3% lên 10% với mỗi cuốc xe công nghệ được áp dụng từ ngày 5 tháng 12.
Do đó, để đảm bảo mức thu nhập cho tài xế, nền tảng đặt xe này đã phải tăng giá cước cơ bản các dịch vụ.
Tỷ lệ chiết khấu tài xế GrabCar áp dụng từ 28,375% lên 32.
Bao gồm phí ứng dụng cộng phí VAT.
Cộng thuế thu nhập cá nhân đối với tài xế chịu phí sử dụng ứng dụng 25%.
Sau khi GrabCar tăng giá từ 11 giờ trưa nay, nhiều tài xế lo khách hàng sẽ dè dặt trong việc đi lại hơn.
Cũng đồng nghĩa tài xế thêm ế ẩm.
Chuyển qua các tin tức đồng bằng sông Cửu Long.
Sau thời gian điều tra xác minh, sáng ngày 6 tháng 12, đồn biên phòng Cầu Muốn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện ba đối tượng liên quan đến đường dây.
Tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào biên giới.
Trước đó, vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 12 năm 2020, từ tin báo của người dân.
Có một đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam qua địa bàn đồn biên phòng Cầu Muốn.
Đơn vị đã chốt chặn truy đuổi đến ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện Võ Văn Tát, 64 tuổi, ngụ huyện Hồng Ngự điều khiển xe máy.
chở Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, 41 tuổi, ngụ huyện Đơn Dương, Lâm Đồng.
Bước đầu Hạnh khai nhận cùng ngày đã nhờ một người đàn ông không rõ lai lịch.
Đưa từ Phnom Penh, Campuchia về Việt Nam với tiền công gần 7 triệu đồng.
Sau khi được đưa qua sông Sở Hạ và chỉ dẫn đến căng tin của công ty may thuộc ấp Bình Hòa Trung.
Xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự chờ người đến đón.
Khoảng 30 phút sau, Võ Văn Tát đến đón chở đi. Ông Tát khai nhận được cháu rể tên Hoàng.
Trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, thuê chở Hạnh đến bến xe thành phố Hồng Ngự.
Với giá 1.300.000 đồng.
Qua lời khai của Tass, ngày 3 tháng 12, đồn biên phòng Cầu Muốn đã vận động gia đình đối tượng Nguyễn Văn Hoàng.
tuổi đến trình diện và hợp tác điều tra.
Vì có liên quan đến việc tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương và cơ quan chức năng làm thủ tục khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe.
Hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh vừa ban hành quyết định công bố.
Tình huống sạt lở nguy hiểm khẩn cấp tại cồn Thanh Long thuộc ấp Phước Lý Nhì, xã Quế Thiện, huyện Vũng Liêm.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long giao Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với các sở ngành có liên quan khảo sát đánh giá tác động ảnh hưởng dòng chảy.
Từ đó triển khai các giải pháp nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản, đảm bảo an toàn sản xuất và dân sinh.
Cồn Thanh Long được hình thành giữa dòng sông Cổ Chiên.
Trước năm 2016, diện tích cồn này khoảng 50 hectare với 11 hộ dân sinh sống, sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Những năm gần đây, tình trạng sạt lở tại cồn Thanh Long ngày càng nghiêm trọng.
Từ năm 2016 đến nay, cồn Thanh Long đã hơn 3 lần sạt lở, làm mất 11 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Gần đây nhất, ngày 25 tháng 10 năm 2020, sạt lở tuyến đê bao dài khoảng 150 mét.
Gây ngập 7 căn nhà và toàn bộ diện tích vườn cây ăn trái, dự báo sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở.
Nếu không có biện pháp căn cơ để khắc phục.
Vào lúc 1 giờ sáng ngày 6 tháng 12, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an thành phố Cần Thơ.
Đã ngăn chặn kịp thời nhóm thanh niên tụ tập chuẩn bị đua xe trên cầu Cần Thơ, bắt giữ hàng chục đối tượng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và nguồn tin báo của người dân.
Đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an thành phố Cần Thơ triển khai lực lượng ngăn chặn.
Khống chế bắt giữ 52 đối tượng tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên cầu Cần Thơ.
Theo hướng từ Cần Thơ đi Vĩnh Long, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ 38 xe mô tô các loại.
Bước đầu các đối tượng khai nhận cư trú tại thành phố Cần Thơ và các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hạn chế xảy ra tai nạn.
Thời gian qua, tỉnh Hậu Giang đã đầu tư lắp đặt đèn tín hiệu giao thông tại các ngã ba, ngã tư.
Tuy nhiên thì ý thức chấp hành tín hiệu đèn giao thông của một bộ phận người dân chưa cao.
Còn vượt đèn đỏ hoặc là dừng chờ đèn đỏ không đúng vạch kẻ đường quy định.
Tại các ngã ba, ngã tư trên một số tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Phóng viên chương trình đã ghi nhận được những hình ảnh như thế này.
Chỉ còn vài giây đèn đỏ chuyển qua đèn xanh, thế nhưng nhiều phương tiện đã chọn cách tăng ga.
Vượt vạch trắng bất chấp mọi nguy hiểm.
Cùng với vượt đèn đỏ thì một lỗi khác cũng phổ biến không kém là lỗi đè lên vạch kẻ đường dành cho người đi bộ.
Khi có tín hiệu đèn đỏ phải dừng lại trước vạch dừng xe.
Do việc chấp hành chưa nghiêm các tín hiệu của đèn giao thông.
Nên trong thời gian qua có các trường hợp xảy ra va chạm giao thông và tai nạn giao thông.
Ở các ngã ba, ngã tư.
Nơi bố trí tín hiệu giao thông.
Theo Nghị định 100/2019 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2019 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Sẽ bị phạt tiền từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 tháng đến 3 tháng.
Đối với người điều khiển xe ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô.
Phạt tiền từ 3 triệu đến 5 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 tháng đến 3 tháng.
Còn nếu gây tai nạn giao thông.
Thì sẽ bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Mức phạt đó quá thấp thì đề nghị nâng cái mức phạt lên cho hơi cao một chút đi.
Cho người dân mình chấp hành tốt để đôi khi mức phạt nhẹ quá.
Ỷ y rồi vượt đèn đỏ rồi mất công gây tai nạn cho người ta, nguy hiểm đến tính mạng nữa.
Tết Nguyên đáng Tân Sửu đang đến gần.
Vấn đề mất trực tự an toàn giao thông cũng ngày càng hiện diện rõ hơn.
Việc tuyên truyền hay xử lý nghiêm vi phạm cũng chỉ là một vài giải pháp góp phần làm giảm đi vấn nạn này.
Nhưng căn cơ nhất chính là người tham gia giao thông tự mình ý thức được tác hại của tai nạn giao thông.
Từ đó có những hành vi đúng đắn trong việc chấp hành luật khi điều khiển phương tiện.